Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng ông Bắc đã không chấp hành mà điều khiển xe mô tô định quay đầu bỏ chạy.
Tổ công tác đã dừng xe và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của ông Bắc.
Kết quả nồng độ cồn là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Mặc dù đã được tuyên truyền giải thích về lỗi vi phạm và yêu cầu hợp tác nhưng ông Bắc đã không hợp tác.
Không ký xác nhận vào phiếu kiểm tra nồng độ cồn, biên bản vi phạm, có lời nói to tiếng thể hiện thái độ không chấp hành.
Ông Bắc còn dùng hai tay kéo giật xe mô tô của mình lại và xô đẩy cán bộ trong tổ công tác.
Trước hành vi chống đối cản trở người đang thi hành công vụ, tổ công tác đã tiến hành khống chế và bắt giữ người phạm tội quả tang.
Đối với ông Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ để giải quyết theo thẩm quyền.
Bên cạnh đảm bảo công tác ứng trực trong những ngày Tết, Công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện bắt giữ 6 đối tượng về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 21 giờ tối ngày mười tháng 2, tức mùng 1 Tết, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại phố Đức Hinh, thị trấn Văn Quan.
Phát hiện hai nam thanh niên đang đi xe máy lưu thông trên đường có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Người điều khiển phương tiện là Hoàng Thanh Nghị sinh năm 1989 và ngồi sau là Hoàng Văn Tú sinh năm 2000.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Văn Quan, đang tàng trữ hai gói giấy có chứa chất bột màu trắng.
Nghị và Tú khai nhận chất bột màu trắng trên là ma túy heroin.
Mở rộng điều tra ngày 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Quan đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Văn Duyên.
Sinh năm 1973, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, phát hiện một gói giấy bên trong có chất bột dạng cục màu trắng.
Duyên khai nhận là ma túy heroin, bản thân mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Văn Duyên về hành.
Vi mua bán trái phép chất ma túy và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng.
Cùng chú tại huyện Văn Quan về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hiện công an huyện Văn Quan đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Hà Nội, một nam tài xế vận chuyển hàng chục bình khí cười đi tiêu thụ vào đêm ngày mùng 3 Tết đã bị cảnh sát 141 phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào dạng sáng ngày mùng 3 Tết.
Tổ công tác Y 2141 thực hiện nhiệm vụ theo kế hoạch tại khu vực đường Kim Mã.
Theo hướng đi Nguyễn Thái Học đã phát hiện một xe ô tô nhãn hiệu Kia Morning do một nam thanh niên sinh năm 1999 trú tại Đống Đa, Hà Nội điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Làm việc với cảnh sát, nam thanh niên không xuất trình được giấy tờ theo yêu cầu.
Kiểm tra kỹ phương tiện, sau đó cán bộ của tổ công tác Y 2141 đã phát hiện phía sau xe có 25 bình kim loại.
Đấu tranh tại chỗ, tài xế thừa nhận số.
Bình kim loại trên có chứa khí N2O đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Và hiện nay tổ công tác đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an phường Kim Mã tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Trần Tuấn Kiệt.
Chú ở tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bảo, chú tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo hoa nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô.
Kiệt khai nhận mua từ một người đàn ông không quen biết tại Campuchia với giá 500.000 đồng một hộp và đang trên đường vận chuyển về Đồng Nai để bán kiếm lời thì bị bắt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt Bảo là đồng bọn với Kiệt, làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng cấm trên đi tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hàn Văn Quý Mùi, 21 tuổi, quê tỉnh Bình Thuận, để điều tra hành vi tàng trữ buôn bán pháo nổ trái phép.
Mùi bị bắt khi có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép trên tuyến đường ở ấp Việt Kiều, xã Xuân Hiệp, thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống và 158 viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 5,6 kg.
tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của mùi tại tp thủ đức tp hcm

Qua đấu tranh, Mùi khai nhận đã mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch về cất giấu để bán kiếm lời thì bị bắt.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ trong dịp Tết, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đoàn công tác kiểm tra điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy tại các nơi trọng yếu của thành phố và của quốc gia đóng trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận tại sân bay Tân Sơn Nhất, một trong 8 cơ sở trọng điểm được kiểm tra trong cao điểm này.
Sở chỉ huy này là trung tâm tiếp nhận và xử lý mọi tình huống khẩn nguy tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Riêng đối với công tác phòng cháy chữa cháy khi xảy ra sự cố, mọi tín hiệu, hình ảnh báo cháy tại sân bay đều được Sở Chỉ huy sân bay truyền trực tiếp đến trung tâm chỉ huy của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.

mỗi ca trực luôn có một chỉ huy và hai mươi nhân viên túc trực ngày đêm

vẫn như ngày thường điện thoại vẫn túc trực để kịp thời giải quyết khi có vụ việc phát sinh
với tinh thần thức cho dân vui chơi gác cho dân vui chơi lực lượng công an thị trấn đều gác lại những hạnh phúc riêng của mình nêu cao trách nhiệm đấu tranh phòng chống tội phạm giữ gìn an ninh trả tự để người dân vui xuân đón tết

Để các tài xế điều khiển ô tô lưu thông trên các tuyến cao tốc an toàn, Cục Cảnh sát Giao thông khuyến cáo các tài xế phải tuyệt đối tuân thủ pháp luật trật tự an toàn giao thông, tốc độ của các loại xe cơ giới, xe máy chuyên dùng trên đường cao tốc. Trước khi khởi hành, kiểm tra kỹ an toàn phương tiện, lên lịch trình các cung đường để di chuyển vào trung tâm thành phố, lựa chọn những tuyến đường phù hợp.
Trong quá trình di chuyển cũng nên cập nhật tình hình giao thông để có thể thay đổi cho phù hợp, đặc biệt đã uống rượu bia không lái xe để đảm bảo an toàn cho mình và những người tham gia giao thông khác.
Để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đề nghị mọi người dân chủ động, tích cực cung cấp các thông tin, hình ảnh, video phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông thông qua trang Zalo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, số điện thoại đường dây nóng 0243 942 4451. Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tiếp nhận, xác minh, xử lý theo đúng quy định.
Với rất nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao mừng Đảng, mừng xuân đón chào năm mới, tại quảng trường Tây Bắc, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, trên 1.000 vận động viên, nghệ nhân, diễn viên quần chúng đến từ các xã phường của thành phố đã hội tụ tham gia chương trình Hội Xuân Dâng Bác.
Để giữ gìn an ninh trật tự cho các hoạt động văn hóa lễ hội, đảm bảo an toàn cho du khách, lực lượng công an thành phố Sơn La đã chủ động xây dựng phương án, triển khai lực lượng để bảo vệ an toàn lễ hội, để nhân dân vui xuân đón Tết an lành.
Hội Xuân Dân Bác diễn ra đa dạng các hoạt động như chương trình văn nghệ mừng xuân Giáp Thìn, phần thi trình diễn vòng xòe sáng tạo kết hợp vũ điệu kết đoàn của các xã phường trên địa bàn thành phố.
Các đội đã thể hiện vòng xòe sáng tạo của đội theo cách đặc sắc nhất bằng việc kết hợp sáng tạo những điệu xòe thái cổ truyền thống như xòe nâng khăn mời rượu, xòe tiến lùi, xòe tung khăn, xòe bổ bốn, xòe vòng, xòe vỗ tay múa vòng tròn và xòe trong các nghi lễ, thu hút đông đảo quần chúng nhân dân đến tham gia, theo dõi và cổ vũ.
Ngày hôm nay được về quê hương đón Tết cùng với gia đình, được sống trong bầu không khí hào hùng của dân tộc, của quê hương đất nước, tôi cảm thấy rất là vinh dự và tự hào. Ngày hội thì rất là đông đảo bà con nhân dân cùng tham gia, rất là vui và nhưng mà bên cạnh đó thì tôi thấy rằng là lực lượng an ninh được bố trí rất là chặt chẽ, rất là chu đáo để đảm bảo cho bà con có thể yên tâm vui hội xuân.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho lễ hội và du khách thập phương, Công an thành phố Sơn La đã xây dựng phương án tăng cường phương tiện, thiết bị và huy động hơn 200 lượt cán bộ chiến sĩ.
Gồm các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông trật tự, lực lượng an ninh, công an phường nắm chắc tình hình địa bàn, đẩy mạnh kiểm tra, kiểm soát, kịp thời phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự khu vực diễn ra lễ hội.

Định truy nã số 08 ngày 2 tháng 12 năm 2010 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Hoàng Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Tài Công, xã Tài Văn, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, có sẹo cong 1 cm cách 3 cm dưới sau đầu mắt trái.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội giết người có thể bị phạt tù từ 7 năm đến tử hình, bị cấm hành nghề hoặc làm.